Thị xã Nghĩa Lộ là một trong ba địa phương của tỉnh Yên Bái được chọn làm điểm về thực hiện.
Nghị quyết 18 và nghị quyết 19 của hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Với tinh thần thống nhất cao trên quan điểm, định hướng chỉ đạo của tỉnh ủy.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái về các nội dung đã đề cập trong các kế hoạch và chương trình hành động.
Của tỉnh ủy, triển khai các nội dung sắp xếp tổ chức bộ máy theo 4 đề án.
Cho đến thời điểm này, thị xã Nghĩa Lộ đã cơ bản hoàn tất các điều kiện để đầu tháng 7.
Sẽ chính thức công bố và đi vào hoạt động của bốn đơn vị mới sau sáp nhập.
Mở đầu cho việc tinh gọn bộ máy, từ tháng 2 năm 2018, thị ủy Nghĩa Lộ đã tiến hành kiện toàn.
Chức danh trưởng ban tuyên giáo thị ủy kiêm giám đốc trung tâm chính trị thị xã.
Qua một thời gian thực hiện, ngoài việc tinh giảm đầu mối thì công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Liên quan đến hai nhiệm vụ này có phần thuận tiện liên thông hơn.
Khi mà kiêm nhiệm hai chức danh như vậy thì trong công tác lãnh đạo chỉ đạo về nghiệp vụ chuyên môn.
Thì cũng thấy nó thuận lợi hơn, đặc biệt là về việc triển khai thực hiện các chương trình đào tạo.
Bồi dưỡng lý luận chính trị. Vì đối với chương trình đào tạo bồi dưỡng lý luận chính trị thì trước đây.
Thì ban tuyên giáo cũng là đơn vị mà đã trực tiếp chỉ đạo hướng dẫn đối với trung tâm bồi dưỡng.
Trị thị xã trong việc triển khai các kế hoạch hàng năm. Do vậy mà khi mà thực hiện nhiệm vụ.
Là trưởng ban tuyên giáo thì đối với lĩnh vực mà hoạt động của trung tâm thì chúng tôi thấy là.
Cũng rất là thuận lợi vì mình đã được trước đây cũng đã là người trực tiếp chỉ đạo rồi.
Theo kế hoạch, trong tháng 7 tới đây, Đảng bộ thị xã sẽ tiến hành công bố 4 đơn vị mới.
Sau sáp nhập, đồng thời chính thức đi vào hoạt động. Với 4 đề án này, việc hợp nhất các cơ quan.
Đảng với cơ quan chính quyền có chung những nhiệm vụ tương đồng là chưa có tiền lệ, nhưng đây cũng.
Là cơ hội để Đảng bộ thị xã quyết tâm thực hiện nghị quyết của Đảng về.
Tinh gọn bộ máy trên cơ sở những nội dung của những đề án được Đảng bộ xây dựng sát với.
Điều kiện thực tế, đồng thời được Tỉnh ủy phê duyệt về cơ cấu tổ chức, bộ máy, biên chế.
Sau khi đi vào hoạt động chính thức sẽ mang lại hiệu quả, hiệu lực cao nhất.
Việc tham mưu nghiệp vụ chuyên môn thì đã thuận lợi hơn là trước đây hai cơ quan riêng biệt.
Để tham mưu cho chính quyền, tham mưu cho cấp ủy là riêng. Thì nay hợp nhất lại thì cơ quan đó sẽ.
Thực hiện cái nhiệm vụ chung.
Vừa tham mưu cho cấp ủy, vừa tham mưu chính quyền. Như vậy là về cái chất lượng hiệu quả.
Tôi nghĩ là nó sẽ được nâng lên. Hai nữa về cái thời gian để hoàn thành cái nhiệm vụ nó sẽ là rút ngắn lại.
Thứ ba nữa là như vậy là về cái việc sắp xếp lại cái tổ chức bộ máy thì nó giúp chúng ta thực hiện tốt.
Việc tinh giản biên chế.
Thường trực Thị ủy cũng đã tổ chức là gặp gỡ trao đổi với là các.
Thành viên là cán bộ quản lý lãnh đạo và là các cán bộ công chức viên chức mà những đơn vị.
Mà là chịu ảnh hưởng tác động. Thế và qua nắm bắt thì về tư tưởng, về nhận thức của cán bộ đảng viên.
Của nhân dân, thế và đặc biệt là cái số cán bộ lãnh đạo quản lý và cán bộ công chức viên chức.
Những đơn vị mà sẽ thực hiện là hợp nhất sáp nhập thì cũng đồng thuận và ủng hộ với những cái nội dung.
Và những việc làm.
Mà của tỉnh, của thị xã hiện nay đã và đang triển khai.
Việc thực hiện nghị quyết 18 và nghị quyết 19 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 có ý nghĩa hết sức.
Quan trọng trong đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực.
Hiệu quả và đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị.
Sự nghiệp công lập nên thị xã Nghĩa Lộ xác định đây là những nhiệm vụ chính trị trọng tâm quan trọng.
ưu tiên hàng đầu trong năm hai nghìn mười tám